Tiếp tục phiên tòa xét xử phúc thẩm Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã thực hiện đối đáp lại các luật sư và bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng công ty xây lắp dầu khí PVC.
Kết thúc phần tranh luận phiên tòa phúc thẩm xét xử ông Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử bước vào nghị án.
Bị cáo Đinh La Thăng mong được chuyển tội danh sang thiếu trách nhiệm, gây hậu quả nghiêm trọng cũng như được hưởng sự khoan hồng.
Theo Viện Kiểm sát, đến thời điểm này, Viện Kiểm sát thấy không có bị cáo nào kêu oan.
Chỉ có bị cáo Đinh La Thăng và Phùng Đình Thực cho rằng các bị cáo không phạm tội cố ý làm trái như bị quy kết.
Mà phạm một tội khác nhẹ hơn là tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về tội danh, tại thời điểm xét xử đang áp dụng cả hai bộ luật hình sự 1999 và 2015.
Điều quan trọng là khi áp dụng hai bộ luật này, cơ quan tố tụng đã áp dụng những gì có lợi cho các bị cáo.
Về hành vi của bị cáo Đinh La Thăng, Viện Kiểm sát thấy về cơ bản không có gì mới.
Căn bản nhất là bị cáo đã nhận thấy việc này là sai, nhưng việc nhận của bị cáo có mức độ.
Đến thời điểm này, quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao là có điều kiện áp dụng cho bị cáo tình tiết giảm nhẹ là khai nhận hành vi phạm tội.
Đối với bị cáo Phùng Đình Thực, người bị kết án sơ thẩm về tội cố ý làm trái.
Nhưng nếu khắc phục hậu quả, có thể giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo ở mức tối đa.
Đối với bị cáo Nguyễn Quốc Khánh, Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo đã khắc phục toàn bộ thiệt hại.
Có nhiều tình tiết giảm nhẹ, phạm tội trong hoàn cảnh có nhiều lý do khách quan.
Nên có căn cứ giảm nhẹ hình phạt ở mức tối đa.
Trong phần đối đáp sáng nay, bị cáo Đinh La Thăng không đồng tình với bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân một ngày trước.
Và cho rằng Viện Kiểm sát không cập nhật diễn biến phiên phúc thẩm.
Bị cáo Thăng đề nghị tòa xem xét những gì thuộc thẩm quyền của bản thân.
Nếu có sai phạm thì mới quy kết trách nhiệm cho bị cáo.